Tiên hơn. Tôi cũng từng hẹn hò nhiều lần, lần nào tôi cũng nghĩ rằng mình đã tìm được đúng một nửa của mình, nhưng hóa ra tôi đã nhầm. Vì thế tôi quyết định là sẽ kết hôn với chính mình.
Ban đầu thì tôi dành nhiều thời gian cho công việc hơn, tôi muốn có một khoản tiền kha khá để lấy vợ. Nhưng khi đã có tiền rồi thì mọi chuyện không đơn giản như tôi nghĩ. Tôi cảm thấy khó khăn khi bộc lộ mong muốn của mình trước các cô gái, nhưng với những cô búp bê này thì mọi chuyện lại đơn giản hơn nhiều. Và lại, có rất nhiều cặp vợ chồng lấy nhau rồi mà đâu có hạnh phúc. Có.
Vô vàn lý do để thanh niên Nhật Bản từ chối tình yêu và hôn nhân. Từ ngại yêu, ngại hẹn hò cho đến những phản ứng có thể tạm gọi là chẳng giống ai như kết hôn với chính mình hay với búp bê. Nhưng bạn chớ vội coi họ là những người lập dị hay kỳ quái, bởi điều gì cũng có nguyên do của nó. Vào cuối thập niên 1970, thời kỳ bùng nổ của nền kinh tế Nhật Bản.
Số người làm việc hơn 60 tiếng một tuần tăng vọt. Kể từ đó, hình ảnh người làm công ăn lương, những công chức cổ cồn trắng chăm chỉ, mẫu mực đã trở thành một biểu tượng quốc gia, gắn với thành công về nền kinh tế của đất nước này.
Cho tới giờ, giới trẻ Nhật Bản vẫn sẵn sàng làm việc miệt mài ngày đêm, chứ không chịu bỏ thời gian đi hẹn hò. Tinh thần tận tụy với công việc cùng với những áp lực xã hội ngày càng lớn khiến nhiều người lựa chọn công việc hơn là hôn nhân và gia đình.
Theo truyền thống của chúng tôi thì đàn ông sẽ là người phải mở lời trước và chủ động hẹn hò. Tuy nhiên, do bận rộn với công việc nên họ thường không có nhiều thời gian cho công việc này. Vì thế những cuộc gặp chớp nhoáng thường xảy ra và chúng không đủ để chúng tôi hiểu nhau.
Theo khảo sát của Bộ Lao động Nhật Bản, cứ 6 công chức có một người không hề nghỉ phép, 22% người Nhật làm việc hơn 49 giờ một tuần.
Con số này là 16% với người Mỹ và 11% với người Pháp và Đức. Người Nhật ngủ đêm trung bình 6 tiếng 22 phút, ít nhất thế giới.
Năm 1915, Quốc hội Nhật Bản đã thông qua việc sửa đổi luật lao động. Theo đó, người lao động nghỉ phép dưới 5 ngày một năm là phạm pháp.
Nhưng vẫn tồn tại thực tế là đôi lúc công việc bề bộn tới 80 tiếng một tuần cũng khiến nhiều người không có thời gian và cơ hội để làm quen với bạn khác giới.
Dần ra các cô gái có xu hướng tổ chức đám cưới độc thân, không chú rể, trong khi không ít đàn ông đã 40 tuổi nhưng lại chưa từng quan hệ yêu đương.
Có một thế hệ thanh niên Nhật Bản được người ta gọi bằng cái tên thế hệ lạc lối hoặc những người trẻ vô hình.
Khoảng 1,2 triệu người trẻ tuổi ở Nhật Bản mắc hội chứng Hikikomori hay hội chứng xa lánh xã hội.
Họ sống thu mình trong bốn bức tường với mọi sinh hoạt cá nhân, không.
Đi học, đi làm hay giao du với bạn bè, thậm chí là không kết hôn.
Căn phòng của những hikikomori đa phần đều là khá nhỏ, bừa bộn và không có gì nổi bật.
Không gian tối tăm và có phần tù túng.
Tuy nhiên nó không thiếu thứ gì mà một hikikomori cần.
Những chồng truyện tranh dài kỳ, video phim, trò chơi điện tử, TV, máy tính và mạng internet.
Hầu hết những người trẻ tuổi chịu sức ép rất lớn từ cha mẹ, trường học và xã hội.
Họ phải trở nên độc lập, phải tiến bộ liên tục và không có ngưỡng thành đạt cuối cùng.
Và khi không thể thực hiện được những mong mỏi đơn giản như hỏng thi hay không hoàn hảo trong một môn thể thao nào đó thôi, họ cũng tự biến mình thành nhà tù kín.
Bên cạnh những người sẵn sàng coi tình yêu và hôn nhân là lựa chọn thứ N hay thậm chí là từ chối và sợ hãi nó.
Thì cũng có nhiều người sẵn sàng bước vào cuộc sống gia đình và cũng muốn gắn bó với một ai đó.
Chỉ có điều đó là xu hướng hôn nhân mau lẹ.
Kosai Nero Nichikon là tên gọi của các cuộc hôn nhân không cần hẹn hò.
Xu hướng này bắt đầu từ việc một số ngôi sao của làng giải trí Nhật Bản công bố những cuộc hôn nhân chóng vánh của mình chỉ sau một vài tuần hẹn hò.
Những cuộc hôn nhân này đã châm ngòi cho xu hướng kết hôn mau lẹ trong giới trẻ.
Thêm một lý do nữa có vẻ khá chính đáng cho.
Những người lười biếng trong việc hẹn hò và tiến tới hôn nhân.
Chúng tôi là bạn học cùng trường, chơi cùng nhau khá lâu rồi và mới quyết định cặp với nhau khoảng hơn một tháng nay.
Chúng tôi nhận thấy là nếu làm quen với một người lạ sẽ phải đầu tư nhiều thời gian hơn.
Nhưng nếu có người yêu đã từng là bạn thì đơn giản hơn nhiều vì chúng tôi đã quá hiểu nhau.
Ngoài lý do tiết kiệm thời gian và tài chính.
Nhiều người cho rằng cảm xúc khi kết.
Hôn với bạn bè sẽ thẳng thắn và chân thật hơn.
Cái cớ quen biết từ lâu xem ra có thể ngụy biện cho sự hòa hợp.
Song liệu nó có thể lấp liếm cho việc lười đầu tư để tìm kiếm những cảm xúc lãng mạn hay mới mẻ?
Một điều rất cần thiết trong hôn nhân.
Không thể phủ nhận cơn bão kết hôn mà không cần hẹn hò.
Đã phần nào giải quyết được thực trạng ế vợ ế chồng của thanh niên Nhật Bản.
Nhưng liệu những bầu không khí gia đình ấm cúng hay lạnh nhạt sau đó thì vẫn còn là điều đáng bàn.
Bởi theo nghiên cứu của Hiệp hội Kế hoạch hóa gia đình Nhật Bản.
Cặp vợ chồng của nước này có quan hệ lạnh nhạt sau hôn nhân.
Số thanh niên ở độ tuổi 20 không muốn có con cũng tăng mạnh tới 10% trong vòng một thập kỷ qua.
Một tình thế khó xử xảy ra với chính phủ Nhật Bản khi việc khuyến khích phụ nữ đi làm.
Sẽ khiến họ quên đi việc làm mẹ và kết hôn của mình.
Việc dung hòa giữa công việc và gia đình xem chừng là một bài toán khó.
Không chỉ của phụ nữ.
Mà của cả chính phủ Nhật Bản.
Các nhà nhân khẩu học cảnh báo.
Cứ đà này thì tình trạng già hóa dân số ở Nhật Bản sẽ tuột dốc không phanh.
Trước tình hình này, chính phủ Nhật Bản còn bất đắc dĩ trở thành ông Mai bà Mối.
Khi tổ chức các sự kiện kiểu như săn tìm hôn nhân cho giới trẻ.
Và những buổi tiệc hẹn hò không tốc độ kiểu như vậy đang trở nên phổ biến.
Vài lời khuyên của ban tổ chức cho những người tham dự là cố gắng đừng quyết định ngay.
Hãy gặp mặt và nói chuyện.
Để hiểu rõ hơn về nhau.
Trọng tâm của sự kiện là cố gắng phải lòng người nào đó.
Nhiều người Nhật tin rằng khuyến khích phụ nữ đi làm sẽ làm giảm tỷ lệ sinh.
Kéo số vụ ly hôn lên cao hơn.
Đó là lý do khiến nhiều người đàn ông không muốn vợ mình đi làm.
Trong nỗ lực đưa nhiều phụ nữ vào lực lượng lao động.
Chính phủ đã có nhiều chính sách giúp đỡ phụ nữ.
Vừa có thể theo đuổi sự nghiệp.
Vừa có thể chăm sóc con cái.
Bao gồm cả việc cấp nhà ở.
Cho những người kết hôn.
Và giáo dục miễn phí đầu đời cho những gia đình có ít nhất ba con.
Quan trọng hơn cả là khi gánh nặng sự nghiệp và gia đình.
Được chia đồng đều cho cả hai giới.
Sẽ khiến người ta hạnh phúc hơn.
Do đó sẽ có nhiều đứa trẻ được sinh ra hơn.
Các doanh nghiệp tư nhân ngày càng hăng hái trong việc làm mai mối.
Trường huấn luyện hẹn hò xuất hiện ở một vài địa phương.
Nơi các chuyên gia tâm lý đưa ra những lời khuyên cho học viên.
Về cách tán tỉnh và hẹn hò.
Nhiều học viên cảm thấy những lớp học này thực sự bổ ích.
Tôi tin tưởng vào tình yêu bởi vì con người không thể sống thiếu điều đó.
Để có tình yêu thì mọi người cần phải gặp nhau.
Quan tâm đến nhau để tìm cho mình một ý trung nhân.
Thiếu đi các mối quan hệ, cuộc sống sẽ không còn là cuộc sống nữa.
Cặp vợ chồng đã đăng ký kết hôn trong năm ngoái.
Nhưng chính phủ Nhật Bản muốn con số này tăng gấp đôi vào năm hai nghìn.
Sự xuất hiện như nấm sau mưa của dịch vụ môi giới hôn nhân.
Không có nghĩa là tất cả những người độc thân ở Nhật Bản.
Chuộng hình thức môi giới này.
Để đạt được mục tiêu đề ra.
Chính phủ đã phải chi 30 triệu đô la mỗi năm.
Cho các dự án khuyến khích giới trẻ hẹn hò và kết hôn.
Mai mối hôn nhân, một truyền thống có vẻ như rất lâu đời của nhân loại.
Nhưng giờ lại đang phát triển mạnh ở quốc gia có nền khoa học tiên tiến và bậc nhất.
Và có nền kinh tế lớn thứ ba thế giới này.
Tôi không nghĩ là khoa học công nghệ có thể thúc đẩy các cặp trai gái hẹn hò với nhau.
Theo thống kê thì có tới 1 phần 5 đàn ông Nhật Bản không kết hôn mà ở vậy suốt đời.
Việc thay đổi nhận thức về vấn đề tôn thờ chủ nghĩa độc thân.
Là rất khó nhưng lại vô cùng quan trọng.
Có người nói rằng Nhật Bản đang ở thời kỳ của các ông mai bà mối.
Thuật ngữ Konkatsu mang ý nghĩa săn tìm hôn nhân.
Đang trở thành một nỗi ám ảnh của quốc gia này.
May mắn là Konkatsu đã trở thành một xu hướng tích cực.
Trong giới trẻ độc thân xứ Phù Tang.
Thay vì chờ đợi ai đó đến với mình.
Mọi người không còn e ngại khi thừa nhận họ đang nỗ lực tìm kiếm một người bạn đời.
Trào lưu Konkatsu cũng nhận được sự ủng hộ của chính phủ Nhật Bản.
Như một giải pháp tình thế nhằm thúc đẩy tỷ lệ sinh thấp.
Và làm chậm lại tiến trình lão hóa ở nước này.